Phát biểu trên đài Fox News của Mỹ, luật sư Sidney Powell thuộc chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cho biết nhóm điều tra của bà đã phát hiện khoảng 450.000 phiếu bầu cho ứng cử viên Joe Biden có dấu hiệu khả nghi.
Trong cuộc phỏng vấn với chương trình Tương lai sáng Chủ nhật của kênh Fox News về chiến lược pháp lý của nhóm giúp việc cho Tổng thống Donald Trump.
Luật sư Powell tuyên bố nhóm của bà đã xác định được hơn 450.000 lá phiếu khả nghi đã bầu cho ông Joe Biden.
Bà Powell cho rằng đã có một ý đồ được phối hợp và quy mô rất lớn nhằm đánh cắp cuộc bầu cử của những người dân nước Mỹ.
Nhằm phi pháp hóa và hủy hoại số phiếu bầu cho Tổng thống Donald Trump.
Bà Powell cáo buộc về những lá phiếu của những cử tri đã qua đời và về việc Đảng Dân Chủ dùng máy tính để thay đổi kết quả.
Tuy nhiên, bà không cung cấp được cụ thể các bằng chứng nào chứng minh cho những cáo buộc đó.